Pháp và pháp luật, nâng cao tinh thần cảnh giác với các phương thức thủ đoạn hoạt động vi phạm pháp luật liên quan đến người nước ngoài.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.